Trước làn sóng thứ hai của dịch Covid-19 quay trở lại, cùng với đó thời gian qua.
Việc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam có chiều hướng gia tăng, phức tạp.
Tại Kon Tum, các chốt chặn được Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum tổ chức dày đặc.
Dọc theo tuyến biên giới dài gần 300 km, giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Nhằm kiểm soát tốt khu vực biên giới, không để dịch bệnh xâm nhập.
Người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới.
Tuyên truyền cho người dân về cách phòng chống dịch covid mười chín.
Xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi là địa bàn ngã ba biên giới tiếp giáp với cả hai nước Lào và Campuchia.
Có cửa khẩu quốc tế Bờ Y và trạm cửa khẩu phụ Đắc Côi.
Xác định các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép diễn ra phức tạp.
Và nguy cơ dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào địa bàn là rất cao.
Với tinh thần trách nhiệm cao, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Đã đến từng thôn làng, vào từng gia đình để tuyên truyền cho người dân.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 cũng như tích cực trong tố giác tội phạm. Các đồng chí cán bộ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y và chính quyền địa phương về với gia đình để tuyên truyền về cách phòng chống dịch bệnh COVID-19, cái sự lây lan và sự nguy hiểm của dịch COVID-19.
Với chiều dài biên giới gần 300 km, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Đã thành lập 57 chốt chặn dọc theo tuyến biên giới.
Với hơn 400 cán bộ chiến sĩ tham gia, trực.
24 trên 24, bảo đảm không để dịch bệnh, xuất nhập cảnh trái phép.
Xâm nhập vào địa bàn tỉnh Kon Tum.
Dẫu biết rằng bao gian nan vất vả còn ở phía trước.
Nhưng những người chiến sĩ biên phòng trên cả nước nói chung.
Và các chiến sĩ biên phòng trên địa bàn tỉnh Con Tum nói riêng.
Vẫn không quản ngại gian khó, ngày đêm mang lại sự bình yên cho mọi nhà.
Góp phần tích cực vào công tác phòng chống dịch bệnh.